Vâng, và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng phân tích kỹ hơn, cụ thể hơn về 10 tác phẩm đã xuất sắc lọt vào vòng bình chọn trực tiếp này. Và đầu tiên xin các thành viên trong ban giám khảo có thể cho biết lý do về những lựa chọn của mình. Đầu tiên là xin hỏi nhà báo Anh Tuấn ạ. Chúng tôi cũng cân đối với cả cái chủ đề, đồng thời nữa là cái tính pháp.
Hiện của tác giả nên đã lựa chọn 10 tác phẩm vào đây thì là cũng là đa.
Dạng, trải dài ở cả ba miền, nêu được cả những cái việc phong cảnh đất nước, con người và những cái phong tục tập quán. Những bức ảnh đó thì nếu mà để phân.

tức là chiếm vị trí một nửa
Chọn ra và xin phần chia sẻ của nhà báo Việt Văn. Tôi cho rằng là có một cái cũng rất là vui, tức là trong cuộc thi này thì cái số lượng bộ ảnh tăng lên và chất lượng tăng lên. Vì thế trong việc 10 tác phẩm lựa chọn vào đây thì ban giám khảo đồng thuận đã chọn đến 5 bộ ảnh, tức là chiếm vị trí một nửa, cho thấy rằng hiện nay cái xu hướng ảnh bộ là một cái xu hướng tốt.
Tuy nhiên cũng phải nhận thấy rằng là tuy là xu hướng tốt nhưng chúng tôi cũng chú ý ảnh đơn rất nhiều.
Bởi vì ảnh đơn rất là khó.
Trong một tác phẩm phải thể hiện được một cái đầy đủ trọn vẹn các yếu tố.
Trên cơ sở những bức ảnh nào đem lại cái nét mới như anh Tuấn, tôi đồng ý với anh Tuấn là cái bức ảnh áo dài là hình ảnh tốt.
Mặc dù nếu mà nói về mặt kỹ thuật, tôi hơi tiếc một tí là tác giả lấy hơi rộng.
Góc chụp ấy là tốt nhưng mà chúng ta bị rộng.
Chúng ta cảm giác là muốn tham, cái gì cũng muốn lấy cả.
Vì thế là bức ảnh nó có những cái điểm hay là trong bộ ảnh thì bộ ảnh đồi chè là cái bộ ảnh tôi thấy là nó có nhiều góc độ tốt.
Tuy nhiên xem tổng thể vào thì nó lại không mạnh.
Là có những ảnh nó phá nhau, bởi vì có những ảnh mạnh yếu cạnh nhau.
Và tác giả vẫn cứ tham là cứ muốn là đưa hết ra.
Thì ở đây chúng ta lựa chọn chưa tốt.
Quan sát có thể tốt nhưng mà lựa chọn chưa tốt.
Đôi khi chúng ta tiếc công sức của chúng ta.
Chúng ta không hiểu rằng là cái công sức đấy không quyết định bằng chất lượng tác phẩm.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Việt Văn ạ.
Thế còn ý kiến của nhà báo Huy Khâm ạ?
Chúng ta đưa ra những cái hình ảnh cũ thì cần phải có một cái sự tiếp cận mới.
Và một cái nhìn nó khác lạ hơn.
Thì cái vẻ đẹp tiềm ẩn nó được khai thác tốt hơn.
Tuy nhiên ở trong này tôi cũng đặc biệt nhấn mạnh đến cái chất lượng của các tác phẩm lần này rất là tốt.
Bởi vì như chúng ta biết đấy.
Thì những cái gì mà chúng ta nhìn thấy thì nó chỉ có vậy.
Tuy nhiên là cái giỏi của một người văn nghệ sĩ, của một người nghệ sĩ là biết biến những cái đó.
Đem đến cho công chúng một cái góc nhìn nó thật là đẹp.
Ví dụ như là cái nhóm ảnh về thác nước ở trong núi.
Thì có thể nó chưa đạt được nhiều cái sự mong đợi của chúng ta.
Nhưng mà rõ ràng là tác giả đã biết dùng cái khả năng, dùng kỹ thuật.
Và cũng cái thác nước đó có thể là nó rất bé, có thể nó không được to, không được hoành tráng như những cái thác nước lớn trên thế giới.
Nhưng mà rõ ràng là qua cái ống kính của tác giả, qua cái khả năng của tác giả.
Thì cái sự diễn đạt đó nó rất là tốt.
Cũng như thế thôi.
Thì có một cái sự so sánh là có những cái sự trùng lập.
Ví dụ như là cái ảnh về vườn hoa thanh long.
Thì cũng có rất nhiều tác phẩm.
Nhưng mà rõ ràng là cái tác phẩm mà chúng ta lựa chọn trong 10 tác phẩm này.
Thì nó đạt được cái hiệu quả rất là tốt.
Thì tôi nghĩ là qua những cái cuộc thi này thì và cái lựa chọn như này thì chúng tôi khá là hài lòng.
Rất là cảm ơn những phân tích vừa rồi của các thành viên trong ban giám khảo.
Và tôi muốn hỏi là trong các thành viên trong ban giám khảo.
Có ai muốn kết nối với một tác giả trong 10 bộ ảnh, 10 bức ảnh này không ạ?
Có lẽ cho tôi được phép kết nối với cái tác giả chụp về cái áo dài này.
Vì thực sự nói là tôi cũng rất là ấn tượng cái bức ảnh này.
Cho dù là có thể là nó hơi khiếm khuyết.
Nếu mà ta phân tích về vấn đề về chuyên môn.
Thì đây là bức ảnh là nếu mà như cá nhân tôi.
Thì tôi nghĩ là họ sẽ có thể phải cắt cúp sâu xuống một chút.
Bỏ cái đường.
Đường chặn ở trên.
Thì tập trung vào bức ảnh.
Thì cái bức ảnh này sẽ tăng tính thuyết phục hơn nữa.
Và ngay bây giờ thì xin mời tổ thư ký hãy giúp chúng tôi liên lạc với tác giả Nguyễn Trọng Dương đến từ Bình Dương với tác phẩm ảnh Ngày hội áo dài.
Cho tôi xin hỏi có phải đấy là tác giả Nguyễn Trọng Dương ở Bình Dương không ạ?
Chúng tôi ở chương trình.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Trong cái cuộc thi về chủ đề khám phá Việt Nam.
Anh có gửi bức ảnh ngày hội áo dài.
Thế thì chúng tôi muốn anh chia sẻ một chút về cái bức ảnh anh chụp đây.
Đây có phải anh chụp trên cao hay là anh chụp bằng phương tiện flycam ạ?
Và anh chia sẻ một chút về cái bức ảnh này ạ. Dạ. Dạ, đây là cái lễ hội áo dài của thành phố Hồ Chí Minh. Vâng. Thì truyền thống cũng được mấy năm nay rồi. Vâng. Mấy năm trước ấy thì em đứng ở dưới chụp khoảnh khắc ấy thì thấy không có đẹp lắm. Dạ vâng. Dạ vâng. Năm
đây là cái nếp hội áo dài của thành phố hồ chí minh

Những cái ý kiến, những cái chia sẻ này có thể là một trong những phần mà có để quyết.
Định tác phẩm ảnh nào sẽ đoạt giải cao.

Của chương trình ngày hôm nay là thành viên trong ban giám khảo tìm ra tác phẩm đoạt giải ba của chương trình thì chúng ta hãy cùng đến.
tại vì không phải là chỉ đồng diễn áo dài không
còn cho các em học sinh thi về văn hóa áo dài
Và để giới thiệu giúp quý vị.
cá nhân em thì nếu như mà có cái thiết bị flycam ấy

Sáng tác quen thuộc.

nhìn xuống ở dưới ánh nắng và những không phải là cô gái

có cả những em thiếu lữ

Là ảnh với gia đình, với bạn bè.

Nó còn liên quan đến rất nhiều yếu tố, ví dụ như là nó còn.
xin cảm ơn anh dương chia sẻ của anh về bức ảnh anh gửi dự thi cho chương trình
Cái điểm sáng tối nó không đều.
Vâng, và xin được quay trở lại với chương trình. Thưa quý vị và các bạn, trên tay của các vị giám khảo là các phiếu bình chọn. Ngay sau đây.

Phẩm thứ hai là bộ ảnh Nét đẹp mùa nước nổi An Giang của tác giả Hoàng Bích Nhung.

vườn hoa bãi đá sông hồng mang một vẻ đẹp yên bình trong lành đối lập với sự ồn ào tấp nập của phố phường

vườn hoa bãi đá sông hồng mang một vẻ đẹp yên bình trong lành đối lập với sự ồn ào tấp nập của phố phường

tôi chụp ngày hôm nay là địa điểm bãi đá sông hồng
Cho những người yêu nhiếp ảnh cái nhìn tổng quan hơn về lịch sử nhiếp ảnh, qua đó khẳng định vị trí của máy ảnh cổ trong dòng chảy hiện đại. Buổi trò chuyện.

vườn hoa bãi đá sông hồng đã trở thành điểm đến thú vị và lý tưởng
cho những người đam mê chụp ảnh muốn sáng tạo nên những bộ ảnh mới
Tác giả Nguyễn Phước Hoài đến từ Bình Định ạ. Một phiếu bình chọn. Vâng, một phiếu thì cũng không đủ để điều kiện không.

thời gian thì khoảng từ chín h đến mười một h sáng là cái thời gian là ánh sáng nó cũng vừa dịu
Cho công chúng, đưa ra cho mọi người.